Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì buổi làm việc với Ban Chấp hành Đảng bộ.
Và cán bộ chủ chốt của Thành phố Hồ Chí Minh về tình hình thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Và nghị quyết Đại hội 11 Đảng bộ thành phố.
Cùng đi với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương Trương Thị Mai, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Phan Văn Giang, các đồng chí bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng Lê Minh Hưng.
Lãnh đạo một số ban bộ ngành trung ương.
Qua nghe báo cáo của Thành ủy và ý kiến phát biểu của đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành.
Ở Trung ương và thành phố Hồ Chí Minh, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng biểu dương, chúc mừng.
Và đánh giá cao những cố gắng, nỗ lực và kết quả thành tích.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Nhân dịp này, một lần nữa, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chia sẻ với nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Và đồng bào Nam Bộ về những mất mát, thiệt hại to lớn chưa từng có do đại dịch Covid-19 gây ra.
Trong thời gian tới, với nhiều tiềm năng, lợi thế vượt trội nhất cả nước.
Và sức hấp dẫn cạnh tranh quốc tế cao đã được thực tế kiểm nghiệm.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, Thành phố Hồ Chí Minh cần phải quyết tâm đẩy mạnh đổi mới hơn nữa.
Nỗ lực phấn đấu hơn nữa, phát huy tốt hơn nữa vai trò đầu tàu.
Động lực phát triển mạnh mẽ nhất của mình đối với vùng Đông Nam Bộ và cả nước.
Xứng đáng với vinh dự lớn được mang tên Bác Hồ kính yêu, với cái tên Sài Gòn, Gia Định, Chợ Lớn.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đi vào lịch sử nước nhà như là một biểu tượng của chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Biểu tượng của sự năng động, sáng tạo, luôn đi đầu trong đổi mới.
Được đồng bào cả nước và bạn bè quốc tế nể trọng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị cần phải nhận thức thật đầy đủ, đúng đắn và sâu sắc hơn nữa.
Tiềm năng, lợi thế vượt trội, vị trí vai trò đặc biệt quan trọng của thành phố.
Trong sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa nói chung.
Và phát triển vùng Đông Nam Bộ nói riêng.
Ngoài ra, Tổng Bí thư cũng đề nghị Thành phố Hồ Chí Minh cần chú trọng thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó có việc tạo đột phá về mặt giao thông đô thị, tập trung phát triển nguồn nhân lực.
Đồng thời nâng cao hơn nữa năng lực lãnh đạo.
Về các đề xuất, các kiến nghị rất cụ thể, xác đáng, thiết thực, xuất phát từ thực tiễn phát triển của Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị Quốc hội, Chính phủ, các ban bộ ngành liên quan ở Trung ương.
Theo chức năng, thẩm quyền, nhiệm vụ của mình, sớm nghiên cứu, xem xét và làm việc trực tiếp với thành phố.
Để giải quyết với tinh thần Thành phố Hồ Chí Minh vì cả nước và cả nước vì Thành phố Hồ Chí Minh.
Tạo điều kiện tốt nhất có thể để thành phố Hồ Chí Minh phát triển nhanh và bền vững hơn nữa.
Tiếp tục phiên họp chuyên đề pháp luật tháng 9.
Trong phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự thảo kế hoạch giám sát chi tiết.
Và đề cương các báo cáo của đoàn giám sát của Quốc hội về việc huy động quản lý.
Và sử dụng các nguồn lực phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về y tế cơ sở.
Y tế dự phòng.
Báo cáo kế hoạch giám sát cho biết.
Nội dung giám sát tập trung vào việc triển khai thực hiện chính sách pháp luật.
Trong huy động, quản lý và sử dụng các nguồn lực phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó, nguồn lực bao gồm vật lực và tài lực.
Gồm ngân sách nhà nước, quỹ tài chính nhà nước, ngoài ngân sách.
Viện trợ ngoài nước, các chính sách tài khóa, các chính sách tiền tệ.
Nguồn lực huy động từ các tổ chức cá nhân trong nước, ngoài nước.
Nhân lực gồm.
Lực lượng trực tiếp tham gia chống dịch được huy động trong ngành y tế, quân đội, công an.
Lực lượng nhân viên y tế cơ sở, y tế dự phòng.
Đoàn dự kiến giám sát trực tiếp tại 14 bộ ngành và 12 địa phương.
Cho ý kiến vào kế hoạch giám sát.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị tập trung vào việc huy động các nguồn lực phòng chống dịch.
Trong nước và nguồn lực nước ngoài.
Riêng nguồn lực nước ngoài có việc tiếp nhận mua sắm vaccine, vật tư, trang thiết bị y tế. Thì bây giờ test kit thì người ta đã làm kỹ chán rồi thì mình không nên tập trung vào cái đấy, tập trung vào việc khác. Nên chăng tập trung vaccine này. Qua các cái cơ chế.

chủ tịch quốc hội vương đình huệ đề nghị tập trung vào việc huy động các nguồn lực phòng chống dịch
Tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu.